Với lợi thế là có nắng quanh năm, nhiều doanh nghiệp tại tỉnh Quảng Bình đang tiếp tục đầu tư phát triển điện mặt trời.
Để tự chủ một phần năng lượng điện, giảm chi phí và giảm tải cho lưới điện quốc gia.
Tính đến nay thì ở địa phương này đã có hơn 180 công trình điện mặt trời áp mái.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Công ty gạch ngói Cầu 4, thành phố Đồng Hới là đơn vị lắp đặt hệ thống điện mặt trời lớn nhất của tỉnh Quảng Bình.
với công suất 194 kWp.
6 tháng đầu năm nay, sản lượng điện dư thừa đạt hơn 22.000 kWh và được nhà nước mua lại với giá xấp xỉ 2.000 đồng một kW.
Hệ thống điện mặt trời này không chỉ đáp ứng đủ điện phục vụ sinh hoạt, sản xuất của người dân, doanh nghiệp.
mà còn phát điện lên lưới điện quốc gia. Tiền tiêu thụ điện của công ty ở đây thì một tháng khoảng độ 150 triệu. Cho nên bản thân tôi suy nghĩ là phải lắp cái điện mặt trời. Thì vừa rồi cũng thuê lắp cho 1.200 mét vuông, với công suất thì 194 kW giờ. Tôi nghĩ là làm rất.
Quảng Bình có tiềm năng lớn, thích hợp để phát triển nguồn năng lượng mặt trời với bốn mùa có nắng là cơ hội thuận lợi.
Để phát triển nguồn năng lượng sạch, bổ sung cho nguồn điện năng đang bị thiếu hụt.
Công ty chỉ đạo các bộ phận khẩn trương tổ chức kiểm tra kỹ thuật, tổ chức nghiệm thu, đấu nối, lắp đặt công tơ hai chiều.
Và tổ chức ký kết hợp đồng kịp thời ngay để cho khách hàng đủ điều kiện bán điện phát lên lưới điện của quốc gia.
Tỉnh Quảng Bình hiện có hơn 180 công trình điện mặt trời với tổng công suất trên 1.400 kWp.
Sản lượng điện mặt trời phát lên lưới là gần 282 kWh, số tiền chi trả để mua điện mặt trời hơn 550 triệu đồng.
Cùng với những cơ chế chính sách hỗ trợ của nhà nước, tỉnh Quảng Bình cũng đang đẩy mạnh xã hội hóa.
Khuyến khích đầu tư vào hệ thống điện mặt trời áp mái để vừa khai thác thế mạnh tự nhiên.
Vừa góp phần bảo vệ môi trường.